Trong sáng ngày 15 tháng 10 tại thủ đô Viên Áo, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi.
Tiếp đoàn đại biểu Liên hiệp Hội người Việt Nam tại châu Âu và Hội người Việt Nam tại Cộng hòa.
Séc. Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ cảm động và nhắc lại những ấn tượng sâu.
Sắc trước việc bà con người Việt Nam tại Áo, Slovakia, Séc và Ba Lan đã vượt hàng trăm.
Cây số có mặt tại thủ đô Viên để tham dự cuộc gặp mặt thân mật với Thủ tướng và đoàn cấp cao.
Chính phủ Việt Nam tối ngày 14 tháng 10, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trân trọng gửi lời hỏi.
Thăm đến các hội đoàn người Việt tại các nước châu Âu và Cộng hòa Séc, Thủ tướng lưu ý các.
Liên hiệp Hội người Việt Nam tại các quốc gia châu Âu, Hội người Việt Nam tại Cộng hòa Séc cần.
Đặc biệt chú trọng việc vận động bà con tuân thủ pháp luật nước sở tại, không ngừng phát huy tinh.
Thần tương thân tương ái, bao bọc và hỗ trợ lẫn nhau giữa những người con Việt Nam xa xứ.